Sai phạm tại di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới Tràng An Ninh Bình đã được cơ quan chức năng đánh giá là vi phạm nghiêm trọng luật di sản.
Đồng thời yêu cầu tỉnh Ninh Bình lên phương án tháo rỡ.
Tuy nhiên, trước thời điểm tháo rỡ thì hiện một số hoạt động trong công trình này vẫn diễn ra bình thường.
Có mặt tại khu vực mà thời gian gần đây được biết đến với tên gọi là Tràng An Cổ.
Khu vực này đã được cơ quan chức năng kết luận là sai phạm và yêu cầu phá rỡ.
Thế nhưng khu vực này vẫn đón khách bình thường và rất nhiều du khách không hề hay biết về việc khu vực này đang nằm trong yêu cầu bị phá rỡ.
Mặc dù đường lên núi đã chặn lại, nhưng đường lên khu vực phủ, giếng rồng và giếng giải oan mà công ty cổ phần du lịch Tràng An xây dựng vẫn cho phép khách lên tham quan.
Để tìm hiểu rõ hơn về các phương án phá rỡ công trình sai phép này.
Phóng viên đã đến Ủy ban Nhân dân huyện Hoa Lư nhưng chỉ nhận được thông tin lãnh đạo đi vắng.
Tuy nhiên, khu vực đỗ xe của khu vực Tràng An Cổ có xe của lãnh đạo huyện Hoa Lư.
Dù phóng viên đã cố gắng tìm gặp, nhưng đại diện công ty cổ phần du lịch Tràng An đã từ chối tiếp xúc.
Hiện theo công văn mới nhất của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, trong trường hợp chủ đầu tư là công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Cố tình không tự tháo rỡ công trình vi phạm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình cần chủ động có phương án tháo dỡ để sớm hoàn trả mặt bằng, cảnh quan thiên nhiên của di sản văn hóa thiên nhiên thế giới Tràng An.